Với các tỉnh Trung Du như Phú Thọ, Thái Nguyên, Bắc Giang hay Bắc Ninh, nhiệt độ cao từ 36 đến 37 độ.
Còn ở khu vực đồng bằng Bắc Bộ, nhiệt độ cao từ 37 cho đến 38 độ.
Riêng Hòa Bình và thủ đô Hà Nội nhiệt độ cao xấp xỉ 39 độ.
Sang đến gần sáng ngày 19 tháng 7, rãnh mây rông sẽ ảnh hưởng và gây mưa cho các tỉnh miền Bắc.
Khi có mưa rông, nền nhiệt Bắc Bộ giảm nhanh xuống dưới 35 độ, chấm dứt hẳn tình trạng nắng nóng.
Mai lại thêm một ngày nóng nhiều nữa ở miền Trung.
Tại các tỉnh Bắc Trung Bộ, khu vực từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Bình là những nơi nhiệt cao từ 37 cho đến 39 độ.
Còn ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên, nhiệt độ thấp hơn, ở ngưỡng từ 35 cho đến 36 độ.
Trong khi đó ở phía Nam, gió mùa Tây Nam bước vào giai đoạn suy yếu.
Ngày mai Tây Nguyên và Nam Bộ nắng sớm và cường độ nắng mạnh, thời gian nắng cũng kéo dài hơn.
Nền nhiệt cao nhất cho ngày mai ở khu vực Tây Nguyên tăng lên mức từ 32 cho đến 33 độ.
Còn ở các tỉnh Nam Bộ nhiệt độ cũng tăng cao.
Lên mức từ 34 cho đến 35 độ.
Về chiều sau 15 giờ, phía Nam Tây Nguyên và cả các tỉnh Nam Bộ có mưa rào và rông nhưng diện mưa ở mức giải rác, lượng mưa thấp dưới 10 mm.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió Nam ở mức cấp 4, cấp 5, nhiệt độ là từ 28 cho đến 34 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào rải rác và có nơi có rông, gió Tây Nam ở mức cấp 3 đến cấp 4, nhiệt độ là từ 27 cho đến 33 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố.